Của thanh niên trong sáng tạo khởi nghiệp. Lần đầu tiên công nghệ thực tế ảo được ứng dụng rộng rãi trong một kỳ đại hội đoàn.
Một phần mềm riêng sử dụng trên điện thoại thông minh smartphone cũng là nơi cung cấp các thông tin, tài liệu.
Tạo điều kiện cho các đại biểu tham dự đại hội tự do tương tác, trao đổi, đóng góp ý kiến.
Năm 2017, thành phố Hà Nội dự kiến đón gần 24 triệu lượt khách du lịch.
Điều này đã giúp cho Hà Nội xếp thứ 7 trong top 10 thành phố có tăng trưởng du lịch nhanh nhất thế giới.
Đây là thông tin được lãnh đạo Sở Du lịch Hà Nội chia sẻ tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức chiều qua 12 tháng 12.
Trong số gần 24 triệu lượt khách du lịch đến Hà Nội năm 2017, có gần 5 triệu lượt khách quốc tế.
Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản, Pháp, Mỹ là những thị trường có lượng khách đông nhất tới Hà Nội trong năm nay.
Theo khảo sát của Mastercard, năm 2017, Hà Nội được đánh giá xếp thứ 7 trong top 10 thành phố.
Có tăng trưởng du lịch nhanh nhất trên thế giới.
Còn theo khảo sát của trang Pinterest, Hà Nội đứng thứ ba trong top 20 điểm đến du khách muốn ghé thăm nhất trên thế giới trong năm 2015.
Năm 2018, ngành du lịch thủ đô phấn đấu đạt 25,4 triệu lượt khách ghé thăm.
Để đạt được mục tiêu này, Hà Nội tiếp tục đầu tư quảng bá hình ảnh Hà Nội trên mạng tin tức truyền hình cáp CNN.
Giai đoạn 2017-2018 với tổng kinh phí 2 triệu đô la Mỹ, gồm 5 phim ngắn 60 giây.
Năm phóng sự 3 đến 5 phút và một chương trình đặc biệt 30 phút giới thiệu quảng bá về Hà Nội.
Thành phố cũng xây dựng thêm nhiều điểm đến mới, có nhiều sản phẩm mang tính đặc thù.
Và tiếp tục tạo ra các sản phẩm du lịch dựa trên cơ sở khai thác các giá trị văn hóa truyền thống một cách bền vững.
Chiều qua tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ký kết chương trình phối hợp với Ủy ban Dân tộc.
Về việc đẩy mạnh các hoạt động văn hóa, thể thao du lịch và gia đình vùng đồng bào dân tộc thiểu số miền núi giai đoạn
Mục tiêu ký kết chương trình là phối hợp nhằm tăng cường quản lý nhà nước đối với lĩnh vực văn hóa, thể thao, du lịch và gia đình.
Đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi trong thời kỳ đổi mới và hội nhập quốc tế.
Trong đó về lĩnh vực văn hóa sẽ tổ chức triển khai có hiệu quả nghị quyết số 33 NQTU Hội nghị Trung ương 9 khóa 11.
Về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững của đất nước.
Xây dựng, tổ chức thực hiện các chính sách trong việc bảo tồn, phát huy giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của các dân tộc.
Như tiếng nói, chữ viết, trang phục, lễ hội ẩm thực, gắn bảo tồn di sản văn hóa với phát triển du lịch vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Chương trình phối hợp sẽ được triển khai tại 52 tỉnh thành phố có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện đề án đào tạo tài năng trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật giai đoạn.
Tầm nhìn đến năm 2030 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt năm 2000.
Trường Đại học Văn hóa Hà Nội đã tiến hành dự án đào tạo bồi dưỡng tài năng trong lĩnh vực sáng tác văn học giai đoạn
Hội thảo đào tạo tài năng trong lĩnh vực sáng tác văn học vừa diễn ra tại Đại học Văn hóa Hà Nội chính là bước đi đầu tiên.
Để cụ thể hóa dự án nói trên.
Hội thảo có sự góp mặt của các chuyên gia, nhà văn, nhà thơ, nhà lý luận phê bình văn học có nhiều kinh nghiệm trong công tác sáng tác.
Nghiên cứu, phê bình, giảng dạy văn học nhằm đưa ra những gợi ý để giải quyết một số vấn đề quan trọng.
Trong việc đào tạo, bồi dưỡng tài năng sáng tác văn học.
Chúng tôi tổ chức hội thảo là để bước đầu triển khai cái đề án đào tạo tài năng ngành sáng tác văn học.
Với ba cái nhiệm vụ phải đạt được.
Thứ nhất là xây dựng được cái tiêu chí tuyển chọn sinh viên.
Bởi vì là thông thường thì cứ 2 năm một lần thì trường Đại học Văn hóa Hà Nội tuyển sinh ngành sáng tác văn học.
Nhưng những sinh viên này thì quả thật để có thể đào tạo được ra những tài năng văn học thì cũng còn khó khăn.
Và vì thế thì chúng tôi mong muốn rằng đề án để thực hiện được một cách hiệu quả.
Thì sẽ phải có tiêu chí để tuyển chọn những tài năng sinh viên.
Thứ hai là tiêu chí để lựa chọn giảng viên.
Bởi vì thực sự quá trình đào tạo.
Thì giảng viên cũng là một yếu tố hết sức quan trọng để tạo nên sự thành công.
Và thứ ba là để xây dựng cái chương trình đào tạo.
Trong lịch sử gần 40 năm đào tạo sinh viên viết văn tại trường Đại học Văn hóa Hà Nội.
Bắt đầu từ năm 1979 đến nay đã có những gương mặt nổi bật.
Có nhiều đóng góp cho sự phát triển của văn học Việt Nam hiện đại.
Tuy nhiên, việc đào tạo những người viết văn trong bối cảnh hiện nay đang gặp nhiều khó khăn.
Với tư cách là đơn vị trực tiếp đào tạo.
Chủ nhiệm khoa viết văn báo chí đã ý thức được trọng trách của mình.
Trong cái chủ trương lớn của chính phủ.
Có một cái quyết định là cho phép đào tạo các tài năng trong lĩnh vực văn học và nghệ thuật.
Bộ Văn hóa đã thực hiện chủ trương ấy và giao cho trường và trường kết hợp với khoa.
Để thực hiện cái đề án đào tạo tài năng trẻ với tất cả cái tính chất đặc thù.
Với tất cả sự ưu tiên có thể được.
Với tất cả sự quyết tâm và tính chuyên nghiệp của nó.
Thì hy vọng sẽ mở ra những cái khả năng và có thể đào tạo ra được những tài năng.
Cho lĩnh vực văn học nghệ thuật của đất nước.
Ngoài việc xác định tiêu chí lựa chọn người học, người dạy.
Dự án đào tạo, bồi dưỡng tài năng trong lĩnh vực sáng tác văn học.
Còn phải quan tâm đến các vấn đề như chương trình đào tạo.
Thực tế thực tập, giao lưu, công bố xuất bản, biên dịch.
Đây là những nội dung sẽ được cụ thể hóa trong những hoạt động tiếp theo của dự án.
Dự án bích họa trên phố Phùng Hưng được xây dựng trên cơ sở chương trình.
Đưa nghệ thuật vào không gian sống do Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Phối hợp với chương trình định cư con người Liên Hợp Quốc.
Và Quỹ giao lưu quốc tế Hàn Quốc thực hiện.
Trước đó, chương trình đã thành công với dự án đưa hơn 100 ngôi nhà.
Ở làng trài Tam Thanh, tỉnh Quảng Nam trở thành những bức tranh sinh động.
Thu hút sự quan tâm của khách du lịch.
Được xây dựng từ thời Pháp, cây cầu đá trên phố Phùng Hưng này.
Đã trở nên quen thuộc, gắn bó với nhiều thế hệ người dân Hà Nội.
Cầu có chiều dài khoảng 1 km với 131 ô vòng mà người dân hay gọi là vòng cầu.
Các vòng cầu này là trụ đỡ cho tuyến đường sắt nối nhiều tỉnh phía Bắc.
Với ga Long Biên, trong đó có 4 vòng cầu để thông, làm lối sinh hoạt cho người dân.
một trăm hai mươi bảy vòng cầu đều được xây dựng để xây dựng cho người dân
Vòng cầu còn lại đã được bịt kín từ hàng chục năm qua.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tôi đang đứng ở tuyến phố Phùng Hưng, Hà Nội.
Và ngay sau lưng tôi là những vòm cầu đá được xây dựng cách đây hơn 100 năm.
Có thể coi những vòm cầu đá này là chứng nhân lịch sử của ngành đường sắt Việt Nam.
Và của người dân thủ đô Hà Nội trong quá trình xây dựng và phát triển đất nước.
Giờ đây, tuyến phố Phùng Hưng chuẩn bị được thay áo mới.
Bởi một dự án mang tên Bích họa trên phố Phùng Hưng.
Dự án này được xây dựng trên cơ sở.
Đưa chương trình nghệ thuật vào không gian sống.
Được triển khai ở các thành phố của Việt Nam từ năm 2000.
Để chuẩn bị cho chương trình, ban tổ chức đã giới thiệu 11 tác phẩm nghệ thuật.
Của các nghệ sĩ Việt Nam và Hàn Quốc được triển lãm trong khuôn viên tòa nhà xanh Liên Hợp Quốc.
Trước khi chính thức thi công tại phố Phùng Hưng.
Các tác phẩm truyền tải thông điệp về một thủ đô ngàn năm văn hiến.
Đang đứng trước những đổi thay to lớn.
Song vẫn luôn gìn giữ những truyền thống và tinh hoa văn hóa.
Để ghi dấu ấn trong lòng người dân Việt Nam và bạn bè quốc tế.

Là cái giá trị di sản của Hà Nội và Hà Nội phải có cái sự khác biệt. Chính vì vậy cho nên một trong những cái trọng điểm của dự án này tức là đem hội họa và hội họa hiện đại, tức là hội họa đương đại, và cái sự kết hợp giữa hai hình thức hội họa đấy.
Nó sẽ nâng cao được cái chất lượng sống, chất lượng của không gian công cộng.
Thu hút được khách du lịch đến nhiều hơn.
Cái điều này thì đã được dẫn chứng ở nhiều thành phố trên thế giới.
Gần nửa tháng nay, công tác thi công lát vỉa hè bằng đá đã được thực hiện.
Những viên đá xanh khi hoàn thiện sẽ thay đổi diện mạo con phố này.
Các khung kim loại cũng đã được dựng lên.
Trước đó, chúng đã được xử lý lớp chống nước đằng sau.
Cổng vòm số 58 là cổng vòm đầu tiên được các nghệ sĩ dựng khung vẽ.
Họ sử dụng loại sơn PU và Golden Acrylic.
Có độ bền từ 5 đến 10 năm để thực hiện các tác phẩm của mình.
Theo họ, những bức vẽ được chia tỷ lệ rõ ràng trước khi chắp cọ.
Và được vẽ trên mặt gỗ trước khi gắn vào vòng cầu.
Đây là cái dự án giao lưu văn hóa giữa các nghệ sĩ Hàn Quốc và các nghệ sĩ Việt Nam.
Và chúng tôi đặt chủ đề đây là.

Tuyến đường ký ức có thể là tái hiện lịch sử của Hà Nội là cơ bản.
Trong đó thì có rất ít những cái phần mà giới thiệu một phần về lịch sử và cái văn hóa của Hàn Quốc.
Điều mà các nghệ sĩ mong đợi đó là sau khi những tác phẩm này hoàn thành.
Sẽ được khách du lịch và người dân thủ đô yêu thích.
Qua đó tạo ra sự tương tác mạnh mẽ với các hoạt động xung quanh phố đi bộ nói riêng.
Và các hoạt động văn hóa nghệ thuật nói chung.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia vẫn tỏ ra lo ngại vì chưa nhìn thấy ý đồ xuyên suốt của ban tổ chức.
Về toàn cảnh của cảnh quan đô thị.
Trước khi đi vào một cái dự án nào đấy đối với Hà Nội.
Đặc biệt là một dự án mang ý nghĩa về xã hội sâu rộng như thế trong không gian đô thị.
Thì tôi nghĩ cần phải lấy ý kiến rộng rãi của các hội nghề nghiệp.
Của các chuyên gia, của người dân.
Và tôi nghĩ là khai thác nó là phải khai thác một cách tổng hợp.
Chứ không chỉ mỗi bích họa không thôi.
Bởi khai sắc tổng hợp nó.
Có một ý nghĩa về mặt giá trị về đô thị.
Mà muốn giá trị đô thị thì chúng ta phải có cái xem xét.
Và có cái ý kiến của các chuyên gia.
Đặc biệt là chuyên gia về lĩnh vực đô thị.
Có như thế thì chúng ta mới có một cái đề án tốt được.
Và chúng ta mới yên tâm làm được.
Còn kiến trúc sư Trần Huy Ánh lại nhìn nhận những dự án nghệ thuật cộng đồng như thế này.
Chính là cách đánh thức di sản.
Trong bối cảnh nhiều di sản đô thị đang bị xâm hại như hiện nay.
Ông đề xuất.
Có thể biến không gian phố Phùng Hưng.
Thành sân chơi nghệ thuật cho các nghệ sĩ, cộng đồng và những người yêu nghệ thuật.
Bằng cách thường xuyên thay mới các bức bích họa.
Ông cho biết thêm.
Chúng ta biết là đường Phùng Hưng là một phần của di sản đô thị Hà Nội.
Tất nhiên là cái di sản đấy là nó có một cái lịch sử là 100 năm.
Mà nó là một cái di sản nhưng mà là một di sản sống.
Nó đang sống với chính thành phố chúng ta bằng những cái hoạt động đô thị của nó.
Tuy nhiên một thời gian dài là nó có những cái không được quan tâm.
Cho nên là nó có một phần nào đó là bị lãng quên và sử dụng nó không đúng mục đích.
Thế thì thành phố Hà Nội hay là Ủy ban quận Hoàn Kiếm ấy đã có một cái ý tưởng.
Là thức tỉnh lại cái con đường Phùng Hưng mà có di sản đấy.
Để đóng góp tích cực hơn trong cuộc sống đô thị.
Thế và cái dự án bích họa này nó chỉ là khởi đầu cho một sự chú ý của xã hội.
Đến một cái không gian đô thị có giá trị.
Và đóng góp nhiều hơn cho cuộc sống công cộng của thành phố.
Đối với người dân sống quanh khu phố.
Thì đây là một dịp tốt để biến bức tường lịch sử trên phố Phùng Hưng.
Trở thành một không gian nghệ thuật của cộng đồng.
Họ đang háo hức chờ đợi sự thay đổi diện mạo của những chiếc vòm cầu hàng trăm tuổi này.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Lạng Sơn tăng cường phòng chống đói rét cho gia súc gia cầm.
Thúc đẩy liên kết sản xuất gắn với tiêu thụ sản phẩm chăn nuôi theo chuỗi giá trị.
Tại Hà Nội, Bộ Y tế vừa tổ chức hội thảo tổng kết công tác phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn của ngành y tế năm hai nghìn.
Xây dựng kế hoạch phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn năm 2015.
Chỉ tính riêng trong năm 2017 đến thời điểm hiện tại.
Việt Nam đã chịu ảnh hưởng của 14 cơn bão, nhiều đợt áp thấp nhiệt đới.
và các tổ chức phòng chống thiên tai của ngành y tế
Lũ quét, lũ ống, sạt lở đất ở miền Bắc, miền Trung.
Các hiện tượng triều cường, tố lốc, lốc xoáy, sét đánh xuất hiện nhiều ở khu vực miền Nam.
Sau thiên tai, điều đáng lo ngại nhất luôn là các bệnh truyền nhiễm.
Tuy nhiên, với sự chuẩn bị kỹ lưỡng và rút kinh nghiệm từ các năm trước.
Năm 2017 không ghi nhận vụ dịch nào trong thiên tai.
Hội thảo có sự tham gia của các chuyên gia trong và ngoài nước.
Nhằm chia sẻ những kinh nghiệm trong công tác phòng chống thiên tai.
và tìm kiếm cứu nạn của ngành y tế.
Trong năm qua, những tồn tại trong chỉ huy, điều hành và tổ chức phòng chống thiên tai.
Lụt, bão để xây dựng kế hoạch phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của ngành y tế.
Trong những năm tới, bảo đảm khả thi, phù hợp và hiệu quả.
Huyện Lộc Bình là địa phương có đỉnh Mẫu Sơn thường xuyên bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Bởi thời tiết rét đậm rét hại của tỉnh Lạng Sơn.
Để chủ động phòng chống đói rét cho trâu bò trong mùa đông này.
Bà con nông dân huyện Lộc Bình đã có sự chủ động.
Bảo đảm các điều kiện tốt nhất về chuồng trại, thức ăn dự trữ để phòng chống đói rét cho gia súc.
Mùa đông năm ngoái, gia đình bà Vi Thị Thành ở thôn Trà Ký, xã Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình.
Có hai con trâu bị chết do rét đậm, rét hại.
Đối với điều kiện kinh tế của gia đình thì đây là một tài sản không nhỏ.
Rút kinh nghiệm từ các mùa đông trước, gia đình bà đã chú trọng tích lũy để xây dựng chuồng trại cho vật nuôi.
Và chủ động dự trữ rơm khô cùng nhiều loại thức ăn gia súc khác.
Phục vụ cho đàn châu bò trong mùa đông này.
Gia đình tôi cũng như các hộ gia đình khác, đến mùa đông thì lấy rơm cho trâu bò.
Và lấy rau lợn để ủ hoặc làm khô để mùa rét mới được chăn.
Gia đình tôi cũng đã thu gom tích lũy và xây được chuồng để mà nhốt trâu vào mùa đông.
Trong những ngày xảy ra.
Rét đậm, rét hại, tại xã Mẫu Sơn, huyện Lộc Bình luôn chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của thời tiết.
Có những thời điểm nhiệt độ xuống dưới 0 độ C, xuất hiện băng giá.
Chính vì vậy, chính quyền địa phương đã tích cực tuyên truyền, vận động nhân dân.
Trong việc nâng cao nhận thức chăm sóc đàn vật nuôi.
Tuyệt đối không chăn thả ra súc trong những ngày rét đậm rét hại.
Vận động các hộ dân xây dựng chuồng trại kiên cố và chuẩn bị đủ thức ăn cho gia súc trong mùa đông.
Về chính quyền xã thì ngay từ đầu năm.
Qua các cuộc họp giao ban ở thôn dân chính ở xã cũng như là họp thôn.
Thường xuyên là tuyên truyền cho bà con chủ động chăm lo cho đàn gia súc gia cầm, cũng như là xây chuồng trại.
Hiện nay thì trên 70% là các hộ gia đình đã xây chuồng trại cho trâu bò.
Vận động tuyên truyền cho bà con là trước khi bước vào đợt rét năm cuối năm.
Thì các thôn này không có rơm ấy, thì cũng xuống xã bạn ở dưới vùng thấp để xin rơm về dự trữ cho trâu bò.
Được biết trong năm 2016, trên địa bàn huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đã có hàng trăm con gia súc bị chết do đói rét.
Trước những diễn biến phức tạp của thời tiết.
Việc chủ động các biện pháp phòng chống đói rét cho đàn gia súc.
Là rất cần thiết để tránh những thiệt hại do giá rét gây ra.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, tại các khu công nghiệp, khu kinh tế.
Trong thời gian qua có rất nhiều nhà đầu tư đến đăng ký đầu tư.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện nay, các khu công nghiệp, khu kinh tế ở Quảng Trị.
Vẫn còn rất nhiều đất bỏ trống.
Qua tìm hiểu, có rất nhiều nguyên nhân mà tỉnh Quảng Trị gặp phải.
Khi kêu gọi các nhà đầu tư đến nơi đây.
Khu công nghiệp Tân Thành thuộc địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Có tổng diện tích hơn 18 hectare.
Hiện chỉ có công ty trách nhiệm hữu hạn My Anh Khe Sanh đầu tư làm nhà máy chế biến.
Và bảo quản nông sản My Anh.
Trên phần đất chỉ 19.000 m2 mà thôi. Nhân dân thì không được sản xuất trên cái diện tích đất bỏ trống. Vì vậy như anh đã biết thì là cái diện tích bỏ trống hiện.
Đến thời điểm này, tại các khu công nghiệp, khu kinh tế trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đã thu hút được 134 dự án đầu tư với tổng số tiền hơn 20.000 tỷ đồng.
Nhưng trong đó chỉ có 89 dự án đi vào hoạt động với tổng vốn hơn 8 tỷ đồng.
Hiện có rất nhiều nhà đầu tư đến chủ yếu chiếm dụng đất mà không làm gì.
Thì chúng tôi vừa rồi là cũng kết hợp với Sở Tài nguyên Môi trường.
Và đi từng đơn vị doanh nghiệp rà soát lại.
Doanh nghiệp nào mà thu hồi đất mà trở ngại khó khăn thì cũng vẫn tiếp tục mà hỗ trợ giúp đỡ. Còn doanh nghiệp nào có cái chiếm dụng nhiều quá thì yêu cầu họ trả lại những cái khu đất mà trong khu công nghiệp hiện nay đang có.
Cũng tiếp tục kêu gọi những nhà đầu tư nhỏ hơn trong nước và là những nhà đầu tư mà có cái mối quan hệ từ những cái doanh nghiệp lớn này thì nó có thể kêu gọi thêm những doanh nghiệp khác để nó đầu tư vào những khu này.
Bên cạnh chấn chỉnh lại việc chiếm dụng đất của một số nhà đầu tư trong các khu công nghiệp.
Tỉnh Quảng Trị cần có những giải pháp lâu dài và bền vững.
Không nên quá giàn trải.
Để rồi đất quy hoạch xây dựng khu công nghiệp, khu kinh tế quá nhiều mà lại thiếu nhà đầu tư.
Trong khi đó, người dân lại thiếu đất sản xuất.
Tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức hội thảo chính sách thúc đẩy liên kết sản xuất.
Gắn với tiêu thụ sản phẩm chăn nuôi theo chuỗi giá trị.
Trong những năm qua, ngành chăn nuôi nước ta đã xây dựng được nhiều chuỗi liên kết sản xuất đạt hiệu quả kinh tế cao.
Như chăn nuôi bò sữa của Vinamilk, TH True Milk, công ty sữa Mộc Châu, chăn nuôi.
Gà của Thái Dương, công ty Ba Huân.
Với cách làm là lấy các doanh nghiệp làm vai trò chủ đạo đã giúp phát triển được nhiều mô hình kinh tế.
Đem lại lợi ích thiết thực không những cho người nông dân mà cả người tiêu dùng.
Công ty sẽ bao tiêu toàn bộ cái sản phẩm, một cái sản phẩm mà được ký kết ổn định, không tăng không giảm.
Cái thứ hai là các quy trình chăn nuôi, kiến thức mới về chăn nuôi là đều được công ty khuyến nông.
Nay chúng tôi có trên 570 hộ chăn nuôi.
Và họ là những người hiện nay là đang chăn nuôi và sản xuất cái chủ yếu là cái sản lượng sữa của công ty hiện nay.
Ngành chăn nuôi đã có bước phát triển mạnh mẽ cả về con giống, thức ăn, sản phẩm chăn nuôi.
Tuy nhiên, trong năm 2017, ngành này đã rơi vào tình trạng phát triển nóng.
Dư thừa nguồn cung làm cho người chăn nuôi thua lỗ nặng.
Nguyên nhân chính là khâu tổ chức sản xuất yếu kém.
Yếu nhất là khâu kết nối người sản xuất với thị trường.
Chăn nuôi theo tâm lý đám đông.
Do đó, thời gian tới rất cần thúc đẩy liên kết sản xuất gắn với tiêu thụ các sản phẩm nông nghiệp nói chung.
Và sản phẩm chăn nuôi nói riêng.
Quan trọng nhất tôi cho chính là doanh nghiệp.
Doanh nghiệp là người phát hiện ra tín hiệu của thị trường.
Từ tín hiệu của thị trường đó tổ chức và dẫn dắt người chăn nuôi làm theo.
Và để tìm đến thị trường nào.
Thế thì chúng tôi đang có cái giải pháp kiến nghị ngay trong 210.
Thì một trong những dự án đầu tư vào nông nghiệp và chăn nuôi.
Thì là dự án gọi là dự án được khuyến khích đầu tư ấy.
Là những dự án phải tổ chức các chuỗi liên kết có nông dân tham gia.
Và nhà nước nên dành những cái gì hỗ trợ, ví dụ như tín dụng, ví dụ như khuyến nông, ví dụ như đào tạo.
Thay vì hỗ trợ trực tiếp cho người chăn nuôi, hãy hỗ trợ qua doanh nghiệp, qua hợp tác xã.
Để từ đó họ hỗ trợ lại cho nông dân, họ dẫn dắt nông dân.
Thì hơn là chúng ta hỗ trợ trực tiếp cho nông hộ.
Tại hội thảo, ý kiến của các chuyên gia.
Gia nông nghiệp trong và ngoài nước đã đưa ra các giải pháp.
Nhằm xây dựng chuỗi liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm chăn nuôi.
Đồng thời nhiều doanh nghiệp cũng mong muốn được hỗ trợ nhiều hơn nữa.
Về chính sách liên kết, thay đổi cách tiếp cận theo hướng sản xuất công nghiệp.
Tập trung hạ giá thành, sử dụng con giống, thức ăn, áp dụng quản trị tốt.
Và đẩy nhanh chăn nuôi hữu cơ theo hướng các sản phẩm đặc sản vùng miền.
Trong phần tin quốc tế, khai mạc hội thảo ASEAN Liên Hợp Quốc về luật biển.
Triều Tiên tuyên bố tăng cường năng lực phòng vệ.
Hôm qua 12 tháng 12, Hội thảo tập huấn ASEAN Liên Hợp Quốc lần thứ nhất về luật biển.
Bao gồm Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển UNCLOS.
Đã chính thức khai mạc tại thủ đô Jakarta của Indonesia.
Hội thảo kéo dài trong 3 ngày này nằm trong kế hoạch hành động.
Để thực hiện tuyên bố chung về quan hệ đối tác toàn diện.
Giữa ASEAN và Liên Hợp Quốc giai đoạn hai nghìn.
Phát biểu tại phiên khai mạc, ông Hendrik Bakeling, Phó Đại sứ Đức tại Indonesia khẳng định.
Các bên cần tuân thủ Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1900.
Và bày tỏ mong muốn giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Quan điểm của Đức là chúng ta cần phải tuân thủ.
công ước liên hợp quốc về luật biển một nghìn chín trăm tám mươi hai
Đức cùng với Liên minh châu Âu đã và đang hợp tác chặt chẽ với các nước ASEAN.
Trong đảm bảo duy trì hòa bình và tự do hàng hải ở khu vực Biển Đông.
Mong muốn các quốc gia giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Đại diện phái đoàn Nhật Bản tại ASEAN cũng nhất trí quan điểm này.
Kêu gọi các bên có tuyên bố chủ quyền trên Biển Đông giải quyết bất đồng.
thông qua đối thoại trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Tại hội thảo, các đại biểu cũng đọc tham luận và trao đổi về hàng loạt vấn đề.
Liên quan tới Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển như sự liên quan của văn kiện này.
Với việc thực hiện chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững.
Nghiên cứu khoa học biển cũng như giải quyết tranh chấp.
Cũng trong ngày hôm qua, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã kêu gọi Bình Nhưỡng.
Tiếp tục phát triển và sản xuất các loại vũ khí đa dạng hơn để hoàn toàn chế ngự được kẻ thù.
Tuyên bố được đưa ra tại Hội nghị Công nghiệp Quốc phòng lần thứ.
Tám của Triều Tiên diễn ra tại Bình Nhưỡng, trong bối cảnh cùng ngày đã có nhiều thông tin cho biết.
Triều Tiên có thể đang chuẩn bị cho một vụ thử hạt nhân mới.
Theo truyền thông Triều Tiên, tại hội nghị, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã hoan nghênh vụ phóng.
Tên lửa đạn đạo xuyên lục địa Hwasong 15 hồi tháng trước được cho là có tầm bắn bao phủ.
Toàn bộ lục địa Mỹ. Ông cũng hối thúc các nhà khoa học nước này tăng cường phát triển.
Năng lực quốc phòng của Triều Tiên trong tình hình mới. Đáng chú ý, đây là lần đầu tiên.
Hội nghị công nghiệp quốc phòng Triều Tiên được đưa tin trên truyền thông.
Trong động thái có liên quan cùng ngày, trang mạng 38 North chuyên theo dõi tình hình Triều Tiên.
Của Viện Nghiên cứu Đại học Johns Hopkins, Mỹ đã đăng tải một số hình ảnh vệ tinh cho thấy.
Đang có nhiều hoạt động diễn ra tại bãi thử hạt nhân Punggye-ri của Triều Tiên khi nhiều phương tiện.
Vận chuyển và nhân lực đã xuất hiện tại cổng phía tây của cơ sở này. Giới phân tích nhận định.
Triều Tiên có thể đang đào một đường hầm để chuẩn bị cho vụ thử hạt nhân mới.
Tiếp tục thông tin về vụ tấn công mang động cơ khủng bố tại hệ thống tàu điện ngầm gần.
Quảng trường Thời đại ở thành phố New York, Mỹ. Ngày 12 tháng 12, cảnh sát Bangladesh đã tham.
Gia phối hợp điều tra và cho biết nghi phạm không có tiền sự nào tại nước này.
Theo thông báo, các lực lượng an ninh thành phố Chittagong ở miền nam Bangladesh đang cố gắng.
Tìm kiếm họ hàng hay bất kỳ mối liên hệ đáng ngờ nào của nghi phạm Ankeyet Ula, 27 tuổi. Đối tượng.
Này không nằm trong bất kỳ danh sách theo dõi vì các hành vi cực đoan hay từng tham gia nhóm khủng bố nào.
Hồi tháng 9 vừa qua, Ullah từng có thời gian về thăm Bangladesh. Trước đó, theo truyền thông Mỹ,
Nghi phạm gây ra vụ tấn công đến từ Bangladesh và đã có 7 năm sống ở Mỹ. Tên này cho biết muốn trả.
Thù các vụ không kích của Mỹ nhằm vào IS và bị ảnh hưởng bởi những kế hoạch khủng bố vào dịp Giáng.
Sinh ở châu Âu. Đối tượng đã sử dụng bom tự tạo mang theo người, nhưng thiết bị chỉ phát nổ một.
Phần khiến đối tượng cùng ba người khác bị thương. Vụ nổ xảy ra vào giờ cao điểm buổi sáng đã gây.
Ra tình trạng hỗn loạn và làm giao thông bị đình trệ. Gần 7.000 tấn sữa của tập đoàn sữa hàng đầu.
Của Pháp Lactalis sẽ bị thu hồi tại các thị trường trên toàn thế giới do lo ngại sản phẩm bị nhiễm.
Vi khuẩn Salmonella sau 26 trường hợp trẻ mắc bệnh tại Pháp. Lệnh thu hồi do chính tập đoàn.
Lactali và giới chức y tế Pháp đưa ra đối với nhiều thị trường, bao gồm Anh, Pakistan.
Trung Quốc và Sudan. Thông báo được đưa ra sau khi tại Pháp xảy ra vụ việc có hơn 20 trẻ dưới 6.
Tuổi nhiễm bệnh vào hồi đầu tháng. Các triệu chứng bao gồm tiêu chảy nặng, đau bụng, buồn nôn và đau.
Sốt. Đây là các triệu chứng nhiễm khuẩn Salmonella gây ra bởi một loại vi khuẩn đường ruột truyền từ.
Gia súc. Vi khuẩn Salmonella vô cùng nguy hiểm với trẻ nhỏ bởi nguy cơ mất nước và có thể dẫn tới.
Tử vong. Những triệu chứng khi nhiễm khuẩn là nôn mửa và tiêu chảy. Hiện chưa có báo cáo về trường.
Hợp nhiễm khuẩn dẫn đến tử vong và hiện cũng chưa có báo cáo về trường hợp nhiễm Salmonella tại nước.
Ngoài. Tập đoàn Lactalis của Pháp đứng thứ hai thế giới về ngành công nghiệp sữa, đứng đầu châu.
Âu về sữa và phô mai với nhiều nhãn hiệu nổi tiếng như sữa Celia, Pico, Bơ President.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Chúc quý vị và các bạn một ngày mới làm việc hiệu quả. Xin kính chào.